Chỉ vì ghen tuông, một người đàn ông đã lên kế hoạch hãm hại cô gái trẻ, mua ma túy gài vào xe máy, lỗ thông gió, rồi bí mật báo cho công an.
Hành trình phá án từ một cuộc gọi nạc danh không để lại bất cứ dấu vết nào.
Vào lúc 9 h 30 phút ngày 3 tháng 2 năm 2023, Công an phường 17 quận Gò Vấp nhận được điện thoại của một người đàn ông.
Với nội dung tố giác một người phụ nữ đang dừng xe máy mang biển kiểm soát 59G1 67031 trước căn nhà trên đường Lê Đức Thọ.
phường 17, quận Gò Vấp, tp hcm, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khi cán bộ trực ban hỏi danh tính, người tố giác chỉ nói sợ bị trả thù nên không đồng ý cung cấp và tắt máy.
Tiếp nhận tin báo, ban chỉ huy công an phường 17 lập tức cử một tổ công tác xuống hiện trường.
Thì phát hiện một cô gái với dáng vẻ giống như thông tin.
Trình báo đang ngồi trên xe máy nên yêu cầu kiểm tra hành chính.
Tại hiện trường, cô gái này khai tên, sinh năm 2003, ngụ tại phường Tân Thới Hiệp, quận 12, tp hcm.
Tất cả trùng khớp với các loại giấy tờ tùy thân mà cô trình cho cơ quan công an.
Qua kiểm tra, phát hiện ba túi ni lông chứa tổng cộng 3,2378 gam chất bột màu trắng.
Ở ba vị trí là trong cốp xe, trong ví da treo cùng chìa khóa.
Và kẹp giữa những chiếc bánh tráng trong túi treo trên xe nên đã đưa cả người và tăng vật về trụ sở tiến hành lập biên bản.
Ngoài ra, khi khám xét khẩn cấp nơi ở của cô gái này.
Phát hiện thu giữ tại vị trí lỗ thông gió trên cửa ra vào nhà vệ sinh.
Tại tầng trệt, hai túi ni lông 1,7402 gam chất bột màu trắng.
Qua giám định xác định, chất bột màu trắng chứa trong tất cả các túi ni lông thu được đều là metafetamin.
Với số lượng ma túy khá lớn.
Nên sau khi lấy lời khai ban đầu để bổ sung vào biên bản.
Công an quận Gò Vấp đã chuyển hồ sơ, đối tượng cùng tang vật lên phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm.
Tiếp tục điều tra làm rõ theo đúng trình tự.
Quá trình làm việc với điều tra viên, cô gái đã khóc rất nhiều.
Cô Bảo chưa bao giờ nhìn thấy ma túy và luôn khẳng định mình bị oan.
Nhưng không biết vì sao lại có số ma túy đó theo mình.
Tìm hiểu sâu cho thấy.
Nghề nghiệp của cô gái này là kinh doanh mua bán chó mèo trên mạng xã hội.
Nên hầu như những giao dịch, trò chuyện của cô gái chỉ xung quanh những người có khả năng cung cấp thú cưng cũng như những người nuôi chúng.
Ra soát mối quan hệ với những người thân trong gia đình và một vài nhóm bạn bè mà cô gái cung cấp.
Thì hầu hết đều có công ăn việc làm ổn định và cũng không có ai nghiện hút ma túy hoặc có mối quan hệ nào với các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, những người dân xung quanh nơi cô gái cư ngụ.
Khi được hỏi, đều khẳng định cô tuy còn trẻ tuổi nhưng rất trí thú làm ăn và có tình thương rất nhiều với các loại thú cưng.
Chứ không thể có một mối quan hệ bất thường nào và luôn chấp hành tốt pháp luật cũng như những quy định tại địa phương.
Một điều tra viên cho biết, sau khi xin ý kiến ban giám đốc công an tp Hcm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cùng công an quận Gò Vấp bắt tay nghiên cứu hồ sơ và đi đến nhận định khả năng cô gái này bị hãm hại.
Do tình tiết phức tạp.
Vụ việc có tính chất nghiêm trọng, có dấu hiệu đổ oan cho người vô tội.
Nên ban giám đốc công an tp Hcm chỉ đạo phải tìm ra chân tướng sự thật, minh oan cho người vô tội.
Người có tội sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhanh chóng mở chuyên án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đi sâu tìm hiểu được biết, nghề nghiệp của cô gái này là kinh doanh mua bán chó mèo trên mạng xã hội.
Ra soát mối quan hệ với những người thân trong gia đình.
Và một vài nhóm bạn bè mà cô gái cung cấp thì hầu hết đều có công ăn việc làm ổn định.
Và cũng không ai nghiện ma túy hoặc có mối quan hệ nào với các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Những người hàng xóm nơi cô gái này cư ngụ cũng khẳng định.
Tuy còn trẻ tuổi nhưng cô gái này rất trí thú làm ăn và yêu thương các loại thú cưng chứ không thể có một mối quan hệ bất thường nào.
Căn cứ các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Cơ quan công an xác định cô gái này không liên quan đến số ma túy bị thu giữ.
Mà có nhiều nghi vấn xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân trong cuộc sống.
Nên đã bị các đối tượng trả thù bằng thủ đoạn vu khống.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu thập được thông tin khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Một khách hàng sử dụng tài khoản Facebook Trần Thị Mỹ Hạnh liên hệ với cô gái đã đặt mua chó cảnh.
Sau khi thỏa thuận giá cả, bên mua yêu cầu giao đến căn nhà trên đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp.
Lúc 9 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Ngoài ra, người mua còn nhờ cô gái ghé vào một địa điểm khu vực chân cầu Trường Oai, quận 12 nhận giúp hai bịch bánh tráng.
Đến 9 giờ 25 phút, khi cô gái mang chó đến điểm hẹn và gọi cho Trần Thị Mỹ Hạnh.
Nhưng được trả lời là đang bận và đề nghị đợi thêm 5 phút thì bất ngờ công an phường 17 quận Gò Vấp đến kiểm tra phát hiện sự việc.
Phân tích từng chi tiết trong giao dịch mua bán chó cảnh này, cơ quan công an nhận thấy có rất nhiều điều bất thường.
Theo đó, mỗi lần giao dịch, cô gái thường đưa ra giá cao hơn bình thường một chút để bên mua trả thấp xuống là vừa.
Nhưng đối với trường hợp này thì không trả giá mà đặt lệnh mua ngay.
Sau khi hẹn giờ giao hàng, người mua còn nhờ cô gái đến một điểm đã được xác định từ trước để lấy giúp bánh tráng.
Khi người bán liên hệ giao hàng thì người mua hàng bảo đứng chờ và chỉ chưa đầy 5 phút thì công an đến kiểm tra.
Lúc trình báo, người mua đọc vanh vách biển số xe máy của người bị tố cáo.
Trình báo với công an, cô gái nghi ngờ vụ việc có liên quan đến Nguyễn Hữu Thêm, 34 tuổi, quê ở Sóc Trăng, vì hai bên có xảy ra mâu thuẫn gần đây.
Nhằm chứng minh mình vô tội, cô gái đã trình các tin nhắn hai bên có sự trao đổi căng thẳng, bóc phốt nhau trên các trang mua bán chó mèo cảnh.
Ngoài ra thêm có coi bói, làm quen với một cậu sinh viên cũng làm nghề bán chó cảnh.
Trong lúc cô gái và cậu sinh viên này trao đổi bán chó qua lại thì thêm ngăn cản.
Không cho hai người giao dịch với nhau nên cô gái đã chửi thêm, sâu chuỗi tất cả các chứng cứ cùng lời khai của cô gái.
Cơ quan công an xác định cô gái bán chó mèo không liên quan đến số ma túy trên.
Khả năng bị người khác vu khống nên đã quyết định trả tự do.
Sau thời gian xác minh, bước đầu công an nhận định Thêm chính là thủ phạm.
Nhưng để xử lý hình sự được đối tượng này thì rất khó.
Một trinh sát tham gia chuyên án tiết lộ, Thêm rất tinh danh.
Khi chuẩn bị kịch bản đối phó với công an.
Sau khi hãm hại cô gái, biết công an sẽ nghi ngờ nên Thêm không ở nhà mà qua nhà bạn sống trên quốc lộ 1 quận 12.
Đối tượng luôn ở trong nhà, mỗi khi ra đường rất cảnh giác, đi ngược chiều để tránh bị theo dõi.
Mật phục theo dõi, trinh sát phát hiện trong thời gian thêm trốn ở nhà, có một người thường xuyên lui tới đưa đồ ăn.
Điều đáng nói là từ nhà của người này đến nhà Thêm đang ở.

Rất xa và trời nắng nóng nên cả hai phải có mối quan hệ rất đặc biệt mới như vậy.
Cơ quan công an xác định người này tên là Đỗ Xuân Khánh, 31 tuổi, quê ở Đà Nẵng.
Tập trung khai thác mối quan hệ xung quanh ba nhân vật này.
Cơ quan công an phát hiện trước khi xảy ra vụ việc, Thêm và Khánh thường xuyên đến chỗ ở của bị hại chơi.
Nhưng kể từ lúc bị hại gặp nạn, cả hai ngưng giao dịch mua bán, sống khép kín, không giao du với bạn bè.
Thậm chí mỗi khi ra vào nhà cũng đều ngó trước nhìn sau.
Từ những nhận định trên, vào giữa tháng 3 năm 2023, cơ quan công an quyết định triệu tập thêm Khánh lên làm việc.
Trước sự kiên quyết của các điều tra viên, sau 2 ngày quanh co chối tội, Khánh đã thừa nhận cùng thêm lên kế hoạch gài bẫy cô gái bán chó mèo.
Tại cơ quan công an, ban đầu hai đối tượng một mực không nhận tội.
Nhưng trước những chứng cứ thuyết phục, Thêm đã thừa nhận hành vi hãm hại cô gái trẻ.
Nhưng khai không có đồng phạm, tự mình nhét ma túy vào các lỗ thông gió phòng trọ của bị hại.
Giấu vào ví móc khóa xe và bịch bánh tráng trộn để hãm hại do mâu thuẫn trước đó.
Còn người đưa bánh tráng cho cô gái do thêm thuê một phụ nữ bán vé số không quen biết.
Theo lời khai của Thêm, trước đây đối tượng chơi chung với nhóm bạn và thường xuyên đến nhà bị hại.
Cuối năm 2022, Thêm đem lòng yêu một người bạn trai cùng nhóm.
Nhưng cô gái lại phân tích rằng bạn nam kia chỉ thích con gái.
Nên không phù hợp với mối quan hệ yêu đương đồng tính.
Cho rằng bị hại cố tình làm như vậy để giành người yêu của mình.
Thêm sinh lòng hận thù và tìm đến Đỗ Xuân Khánh bàn bạc cùng lên kế hoạch trả thù.
Sau khi đưa ra nhiều phương án, cuối cùng cả hai thống nhất thủ đoạn đặt mua ma túy.
Gài vào các vị trí tại chỗ ở và trên xe của cô gái để đẩy bạn vào tù mà không sợ bị phát hiện.
Biết bị hại có thói quen không đóng cửa nhà, xe đậu cũng không rút chìa khóa.
Nên Thêm đã liên hệ với Trần Kim Thành, sinh năm 1991, ngụ tại phường 12 quận Bình Thạnh.
Mua 4,978 gam ma túy với giá là 3.400.000 đồng, mang về chia nhỏ thành nhiều túi nhét vào trong cốp xe.
Ví da treo trên chìa khóa, lỗ thông gió nhà tắm của cô gái.
Chưa hết, Thêm còn kẹp ma túy vào giữa hai chiếc bánh tráng gửi một người bạn.
Rồi dặn nếu có ai đến lấy thì giao nhằm tạo nhiều chứng cứ về việc cô này tàng trữ.
Phép chất ma túy.
Chuẩn bị xong, Thêm Bảo Khánh tạo tài khoản Facebook ảo mang tên là Trần Thị Mỹ Hạnh.
Để đặt mua chó cảnh từ bị hại rồi yêu cầu cô giao chó cảnh đến địa điểm 530 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp theo thời gian ấn định.
Và khi bị hại nằm gọn trong cái bẫy của mình thì lập tức thông báo cho công an địa phương đến bắt quả tang.
Ngày 29 tháng 4 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố Nguyễn Hữu Thêm.
Đỗ Xuân Khánh để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vu khống.
Mở rộng điều tra vụ án, ba đối tượng khác gồm Trần Trọng Nghĩa, sinh năm 2000, quê tại tỉnh Bình Định.
Trần Kim Thành sinh năm 1991 và Nguyễn Ngọc Trọng sinh năm 1992 cùng ngụ tại tp hcm cũng bị bắt.
Khởi tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xác định thêm mua số ma túy trên từ Thành để hãm hại cô gái.
Làm việc với điều tra viên, Thêm tỏ thái độ ăn năn nhưng tất cả đều đã muộn.
Rồi đây, các đối tượng cùng đồng bọn phải chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật.
Nữ bị hại bày tỏ.
Lúc đó đã rành rành như vậy rồi thì tôi không dám nghĩ mình sẽ được ra ngoài.
Nghĩ tiêu cực lắm những tội mà mình phải chịu. Nhưng sau đó được minh oan, tôi thấy vui và may mắn.
Qua chuyện của tôi thì tôi thấy là công an sẽ không làm oan người vô tội và không bỏ sót tội phạm.
Nếu trong cuộc sống.
Có vấn đề thì mọi người nên hợp tác với công an và tin tưởng lực lượng công an.
Từ kết quả khám phá nhanh, vụ án nêu trên đã thể hiện tinh thần mưu trí.
Vững vàng về nghề nghiệp chuyên môn, tính nhân văn sâu sắc trong công tác điều tra xử lý tội phạm của lực lượng công an.
Qua đây, lực lượng công an cũng cảnh báo người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đồng thời tích cực tham gia tố giác tội phạm và lực lượng công an sẽ kiên quyết đấu tranh.
Truy xét đối với các đối tượng có hành vi vi phạm.